Ngày 22 tháng 10 tại thành phố Hạ Long, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức hội nghị phát động triển khai các biện pháp kích cầu du lịch mùa thấp điểm.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cùng thảo luận đưa ra nhiều ý kiến giải pháp nhằm thu hút khách du lịch đến với Quảng Ninh, đặc biệt là qua cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Tỉnh đề nghị các doanh nghiệp du lịch tiếp tục làm mới các sản phẩm truyền thống, từng bước phát triển các sản phẩm có tính đặc thù theo phân khúc khách hàng.
Hiện nay tham gia vào hoạt động du lịch có một số loại hình dịch vụ như lữ hành, cơ sở lưu trú, nhà hàng, vận chuyển, vui chơi giải trí, mua sắm và các dịch vụ khác.
Tuy nhiên, việc tạo chuỗi và tính gắn kết giữa các doanh nghiệp còn có lúc, có thời điểm chưa thực sự chặt chẽ, nên chưa tạo được sức mạnh tổng thể để phát huy tối đa các nguồn lực.
Tại hội nghị cũng đã diễn ra lễ ký kết các gói hợp đồng hợp tác về du lịch giữa các doanh nghiệp.